Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Lê Khánh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong không khí vui tươi, phấn khởi chuẩn bị đón Tết Giáp Thìn.
Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng đến thăm kiểm tra công tác ứng trực sẵn sàng chiến đấu.
Và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, đơn vị vinh dự được Đảng và Bác Hồ sáng lập rèn luyện.
Năm 2023, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã đảm bảo an ninh an toàn 2.595 cuộc lượt hoạt động của các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước.
Sự kiện đặc biệt quan trọng và 80 đoàn khách cấp cao quốc tế đến thăm Việt Nam.
90 cuộc lượt hoạt động của các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước công tác tại nước ngoài.
Bước sang năm 2024, Chủ tịch nước đề nghị lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân cần nhận thức sâu sắc bối cảnh tình hình.
Tích cực đổi mới tư duy hành động, trong đó tiếp tục làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ cảnh vệ.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, tập trung nỗ lực phấn đấu xây dựng lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân đến năm 2025.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Quán triệt phương châm xây dựng con người là trung tâm, hiện đại trước kết hợp với hiện đại về phương tiện, hậu cần, kỹ thuật, đảm bảo đồng bộ, phù hợp, người trước, súng sau.
Chủ động nắm chắc, phân tích dự báo đúng tình hình, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an các chủ trương giải pháp chiến lược về công tác cảnh vệ.
Với tinh thần mới, khí thế mới trong năm mới, Chủ tịch nước tin tưởng Bộ Tư lệnh Cảnh vệ sẽ tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng hơn 70 năm qua.
Là thành đồng vách sắt, là chắn thép vững chắc bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ, là lực lượng tuyệt đối trung thành của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Trước đó, tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và đoàn công tác Bộ Công an đã đến thăm và kiểm tra tại Trung tâm Chỉ huy tác chiến khu vực chính trị Ba Đình.
Chủ tịch nước đánh giá cao và biểu dương tinh thần trực, ứng trực của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các khu vực mục tiêu trọng yếu.
Trên cơ sở đó, đề nghị các cấp lãnh đạo chỉ huy Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tiếp tục quan tâm chăm lo, động viên đối với cán bộ chiến sĩ, tạo không khí ấm cúng, tinh thần đồng chí đồng đội đón xuân mới về.
Đến thăm, kiểm tra và chúc Tết tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng chia sẻ với những nỗ lực và thành tích của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh.
Một trong những lực lượng quan trọng của Công an Nhân dân, có chức năng thường trực chiến đấu cao, đảm bảo an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên phạm vi cả nước.
Trong những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước mà trực tiếp là của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Cảnh sát cơ động đã đạt nhiều thắng lợi quan trọng trong thực hiện nhiệm vụ được giao.
Chủ tịch nước mong muốn bước sang năm 2024, lực lượng cảnh sát cơ động tiếp tục quán triệt, nâng cao nhận thức về yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Bất cứ hoàn cảnh nào, điều kiện nào cũng phải đảm bảo vững chắc an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phòng chống tội phạm, góp phần giữ vững môi trường hòa bình ổn định của đất nước.
Lực lượng cần không ngừng học tập, nâng cao trình độ kỹ thuật huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu cao, không để bị động bất ngờ.
Chủ tịch nước lưu ý, với tính cơ động cao và yêu cầu sẵn sàng chiến đấu cao, mỗi cán bộ chiến sĩ phải không ngừng rèn luyện, huấn luyện để thực hiện tốt nhiệm vụ trấn áp tội phạm và đảm bảo an toàn cho người dân.
Đây là nội dung quan trọng và cần được lực lượng cảnh sát cơ động đặc biệt coi trọng.
Bên cạnh đó, cần rèn luyện cán bộ chiến sĩ về bản lĩnh chính trị, tư tưởng, ý chí quyết tâm bảo vệ sự an toàn của nhân dân, giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Theo tinh thần, con người ưu tiên trước và cao nhất, sau đó mới tới vũ khí, trang thiết bị.
Tô thắm thêm truyền thống 50 năm của đơn vị anh hùng, mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động thực sự mẫu mực, là hình ảnh của người công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, lấy niềm vui, hạnh phúc và sự an toàn của người dân là niềm vui, hạnh phúc của chính bản thân mình.
Trong không khí phấn khởi chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 và hướng tới kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Ngày 21 tháng 2 năm 1946, 21 tháng 2 năm 2024.
Vào chiều ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tới thăm và chúc Tết.
Động viên cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện Văn phòng Chính phủ cùng các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Hội nghị còn trực tuyến tại Công an 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và cấp huyện với khoảng 12.000 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông tham dự.
Trong năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã thực hiện có hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Toàn lực lượng cảnh sát giao thông đã đổi mới tư duy, nhận thức và phương pháp tiếp cận về chức năng, nhiệm vụ, có những chuyển mình.
Tai nạn giao thông đã kéo giảm gần 1.300 vụ, tương đương 5,5%, giảm hơn.
900 người chết, tương đương giảm 14,1%, đồng thời tạo được sự đồng tình ủng hộ của toàn xã hội, nhất là trong xử lý phương tiện vận tải quá khổ, quá tải, cơi nới thành thùng, xử lý vi phạm về nồng độ cồn, chạy xe quá tốc độ, lấn làn, vượt đèn đỏ.
Đánh giá cao và biểu dương những kết quả của lực lượng cảnh sát giao thông trong năm qua, Thủ tướng đề nghị trong năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông cần tiếp tục thực hiện nghiêm các chỉ thị của Ban Bí thư, Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an về bảo đảm trật tự an toàn giao thông, thể chế hóa các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, trong đó đẩy mạnh chuyển đổi số, ứng dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ thông tin, trí tuệ thông minh, kết nối dữ liệu, nhất là trong quản lý phương tiện tham gia giao thông, tuần tra kiểm soát, xử
và phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm. Đặc biệt, Thủ tướng lưu ý trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, lực lượng cảnh sát giao thông phải tổ chức tốt tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm vi phạm, phối hợp giúp đỡ, hỗ trợ người dân gặp khó khăn, không để xảy ra ùn tắc, kịp thời giải quyết các sự cố tai nạn giao thông, đồng thời phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả các loại tội phạm, ngăn chặn kịp thời tình trạng đua xe trái phép, góp phần để mọi người dân được đón Tết vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm, nghĩa tình. Trước đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Đã đến thăm và kiểm tra tại Trung tâm Thông tin Chỉ huy và Dữ liệu Cục Cảnh sát Giao thông.
Nhằm đánh giá toàn diện tình hình kết quả công tác triển khai thực hiện Nghị định số 03/2019 NDCP trong năm 2023, đồng thời thống nhất nhận định, dự báo tình hình và đề ra phương hướng nhiệm vụ phối hợp trọng tâm trong năm 2024.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ Công an và Bộ Quốc phòng phối hợp tổ chức hội nghị giao ban tại Hà Nội và trực tuyến đến các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương dưới sự chủ trì của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an và Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Năm 2023, lực lượng Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân đã phối hợp triển khai thực hiện hiệu quả nghị định, chủ động nắm chắc, phân tích tình hình, thường xuyên trao đổi xác minh thông tin, thống nhất đánh giá, dự báo sát đúng tình hình.
Trên cơ sở đó chủ động tham mưu, đề xuất với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương giải pháp có ý nghĩa cơ bản chiến lược về đảm bảo quốc phòng an ninh, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các mục tiêu công trình trọng điểm, hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, đối ngoại quan trọng của đất nước. Làm tốt công tác dân vận, vận động quần chúng, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đấu tranh kiềm chế hoạt động của các loại tội phạm, vi phạm pháp luật và đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực biên giới. Nhấn mạnh một số nhiệm vụ phối hợp trọng tâm trong năm 2024, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và Thứ trưởng Nguyễn Tân Cương yêu cầu lực lượng công an và quân đội cần tiếp tục phối hợp, tăng cường phối hợp đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu chống phá của các thế lực thù địch phản động, triển khai quyết liệt các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt xung kích trong bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ tích cực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp Tổng Giám mục Marek Zalewski, đại diện thường trú đầu tiên của Tòa Thánh Vatican tại Việt Nam tới thăm và chúc mừng năm mới Bộ Công an.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang chào mừng ngài Tổng giám mục mới nhận nhiệm vụ đại diện thường trú của Tòa Thánh Vatican tại Việt Nam.
Chúc ngài có nhiệm kỳ thành công, làm tốt công tác cầu nối Công giáo Việt Nam giữa nhà nước Việt Nam với Tòa Thánh Vatican cũng như giữa Tòa Thánh với Giáo hội, đồng thời tin tưởng rằng trên cương vị mới.
Tổng giám mục Marek Zaleski sẽ có những đóng góp thiết thực nhằm cụ thể hóa những chỉ dẫn trong thư của Giáo hoàng, qua đó góp phần làm sâu sắc hơn nữa, góp phần tích cực vào sự phát triển chung của Việt Nam, hướng dẫn người Công giáo Việt Nam tiếp tục có đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của đất nước.
Tổng giám mục Marek Zaleski cảm ơn sự tiếp đón thân tình của Thứ trưởng Lương Tam Quang, đồng thời mong muốn tiếp tục nhận được sự phối hợp.
Giúp đỡ của Bộ Công an cũng như các cơ quan hữu quan Việt Nam để góp phần thúc đẩy mối liên kết giữa Tòa Thánh và Giáo hội Công giáo Việt Nam, đồng thời tăng cường hơn nữa trao đổi giữa Bộ Công an Việt Nam và Tòa Thánh Vatican.
Nhân dịp Tết Nguyên đán cổ truyền, hai bên đã có những lời chúc tốt đẹp và món quà mừng năm mới theo phong tục Việt Nam. Vừa qua tại khuôn viên tượng đài Nơ Trang.

nhân dịp tết nguyên đán cổ truyền hai bên đã có những lời chúc tốt đẹp và món quà mừng năm mới theo phong tục việt nam và tòa thánh vatican

nhân dịp tết nguyên đán cổ truyền hai bên đã có những lời chúc tốt đẹp và món quà mừng năm mới theo phong tục việt nam và tòa thánh vatican
Từ đó không quên đan cài luận điệu xuyên tạc về việc quản lý điều hành kinh tế đất nước.
Đó mới là thực tế đang diễn ra tại Việt Nam, chứ không phải là những xuyên tạc của các đối tượng phản động chống phá, cơ hội chính trị.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay cũng xin được khép lại tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.